Thưa quý vị, trong những ngày thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội, việc vận chuyển các mặt hàng thiết yếu như là nhu yếu phẩm hay thực phẩm đã được Ủy ban nhân dân thành phố tạo điều kiện tối đa để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Các đơn vị, các doanh nghiệp cung cấp các mặt hàng thiết yếu đã được cấp giấy thông hành.
Vâng, và cụ thể là việc di chuyển của các lái xe, nhân viên giao hàng như thế nào? Xin mời quý vị cùng phóng viên câu chuyện giao thông theo chân một tài xế vận chuyển hàng thực phẩm trong những ngày giãn cách xã hội.
8 giờ sáng, sau khi các thùng hàng đã được xếp sẵn lên xe, anh Hoàng Văn Trình, nhân viên giao hàng của một công ty cung cấp thực phẩm hải sản đông lạnh trên địa bàn thành phố Hà Nội, bắt đầu với công việc của mình.
Anh sẽ giao hàng đến các địa điểm theo đơn đặt hàng.
Trước khi di chuyển, mọi giấy tờ liên quan đến quy định trong công tác phòng chống dịch cũng như chỉ thị của Thủ tướng và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đều được anh Trình chuẩn bị đầy đủ.
Công ty của anh là công ty cung cấp thực phẩm thiết yếu nên đã được cấp giấy ưu tiên đi làn xe luồng xanh.
Trên các cửa kính của xe được anh Trình dán giấy quét mã QR thuộc dạng xe ưu tiên để thuận tiện cho việc lưu thông cũng như kiểm tra của lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát.

trên các cửa kính của xe được anh trình chuẩn bị đầy đủ

Hết các đơn hàng. Thế nên phải nhờ sự giúp đỡ của đồng nghiệp.

Hàng theo thứ tự. Anh Trình cho biết, đang trong thời gian giãn cách nên một tuần anh sẽ đi giao hàng 1 đến 2 lần, hạn chế đi lại và tiếp xúc với nhiều người.
Nên những ngày vừa qua anh ở lại công ty, không về nhà để phòng tránh cho mọi người ở trong gia đình.
Sau 6 giờ đồng hồ di chuyển và giao hàng, anh Trình đã kết thúc công việc của mình, quay trở lại công ty.